Lữ đoàn 414 Công binh quân khu 4 vừa phối hợp với Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh Thanh Hóa cơ động lực lượng, phương tiện.
Triển khai lắp đặt một chiếc cầu phao tại sông Luồng để góp phần bảo đảm thông tuyến giao thông.
Tạo điều kiện tốt nhất cho công tác cứu trợ và tái thiết vùng tâm lũ Sa Ná.
Sau gần 3 giờ khẩn trương triển khai phương án lắp ráp thì đến 8 giờ ngày bảy tháng 8.
Chiếc cầu phao giã chiến bắc qua sông Luồng và vùng lũ Sa Ná đã được hoàn thành.
Vượt quãng đường trên 300 km từ huyện Nam Đàn, Nghệ An, 20 giờ tối ngày 6 tháng 8 năm 2000.
Trên 30 cán bộ chiến sĩ và các trang bị phương tiện của Lữ đoàn Công binh 414 quân khu 4.
Đã có mặt tại xã Nam Mèo, huyện Quan Sơn, tỉnh Thanh Hóa để bắc cầu vượt sông Luồng vào bản Sa Ná.
Sau khi ra đến vị trí, chúng tôi nhanh chóng triển khai lực lượng làm trong đêm.
Bảo đảm làm sao đến 7 giờ 30 sáng ngày.
Mai là bảo đảm thông cầu để phục vụ cho tái sinh cũng như là công tác tìm kiếm giúp đỡ bà con bị lũ lụt ở bản Sa Ná.
Cũng như phục vụ cho quá trình đi lại, cũng như bảo đảm cho lực lượng các ban ngành.
Địa phương và các cơ quan sang để động viên bà con một cách kịp thời.
Trong đêm tối, những người lính đoàn công binh Hải Vân quân khu 4 đã nhanh chóng vận chuyển.
Lắp ghép bộ cầu vượt sông nhẹ VS 1500 dài trên 30 mét thông tuyến qua sông Luồng.
Để phục vụ các lực lượng đi bộ.
Thuận lợi tiếp cận các điểm sạt lở, giúp đỡ nhân dân bản Sa Ná khắc phục thiệt hại do lũ ống gây ra.
Để sớm hoàn thành cây cầu vượt qua sông Luồng và bản Sa Ná nhanh nhất.
trong đêm tối những người lính đoàn công binh hải vân quân khu bốn đã nhanh chóng vận chuyển

Mặc dù mực nước sông Luồng đã dần xuống thấp nhưng vẫn còn chảy xiết.
Các lực lượng kịp thời lắp đặt hệ thống cầu phao qua sông Luồng đã phục vụ cho các lực lượng thuận lợi.
Cơ động vào bản Sa Ná để giúp dân bản di rời nhà cửa, tài sản, tổ chức tìm kiếm các nạn nhân còn mất tích.
Và vận chuyển tiếp tế lương thực, thực phẩm, đồ dùng cần thiết giúp bà con nhân dân xã Nam Mèo sớm ổn định cuộc sống.